Từ ngàn xưa, các nhà thảo dược đã sử dụng rễ của cây gừng để làm giảm các vấn đề về dạ dày.
Với tác dụng chống viêm tự nhiên, gừng cũng thường được sử dụng trong một số bệnh như viêm khớp.
Cholesterol cao, đau bụng kinh và các tình trạng sức khỏe khác.
Gừng là một loại gia vị quen thuộc trong mỗi gia đình.
Gừng có nguồn gốc từ châu Á và thuộc họ thực vật Zingiberaceae.
Người ta thường sử dụng củ gừng trong chế biến các món ăn và làm thuốc chữa bệnh.
Vậy gừng có tác dụng gì?
Kinh nghiệm dân gian cho thấy gừng là một phương thuốc thảo dược cổ xưa.
Được sử dụng trong điều trị nhiều bệnh lý thông thường như viêm khớp, ho, cảm lạnh, cảm cúm.
Đau dạ dày, đau bụng kinh và buồn nôn.
Nó không chỉ giúp làm tăng hương vị cho các món ăn mà còn có thể cải thiện khả năng miễn dịch của bạn.
Thêm gừng vào thực phẩm hàng ngày của bạn sẽ không bao giờ là một sự thất vọng khi giúp ngăn ngừa bệnh tật.
Tăng cường khả năng miễn dịch và duy trì sức khỏe tổng thể.
Để hiểu rõ hơn về giá trị dinh dưỡng trong củ gừng, hãy xem biểu đồ giá trị dinh dưỡng của một muỗng canh gừng.
Lượng calo 4,8, carbon hydrate 1,07 g, protein 0,11 g, chất xơ 0,12 g, chất béo 0,5 g.
Ngoài ra, gừng còn có nhiều vitamin và khoáng chất cần thiết cho cơ thể như.
Vitamin C, phosphor, folic, niacin, vitamin B3.
Bảy lợi ích sức khỏe đã được khoa học chứng minh của gừng.
Từ thời cổ đại, người Ấn Độ đã sử dụng gừng để điều trị một số bệnh khác nhau.
Từ cảm lạnh thông thường đến đau họng và co thắt dạ dày.
Ngày nay, hàng trăm nghiên cứu đã chứng minh rằng lợi ích sức khỏe của gừng mở rộng ra ngoài các bệnh cơ bản.
Một số lợi ích sức khỏe hàng đầu của gừng bao gồm.
Thứ nhất, giảm nhẹ các vấn đề về dạ dày.
Từ lâu, gừng luôn được sử dụng để điều trị những người có vấn đề về tiêu hóa và đau dạ dày.
Nó cũng có thể được sử dụng để giảm buồn nôn và giảm nôn mửa thường xảy ra trong thời kỳ mang thai.
Cũng như sau khi điều trị y tế như phẫu thuật và hóa trị.
Gừng cũng có thể hỗ trợ làm giảm các cơn đau trong thời kỳ kinh nguyệt.
Một số nghiên cứu đã chứng minh tác dụng làm dịu đau dạ dày của gừng.
Ngoài việc giảm buồn nôn và nôn sau phẫu thuật.
Loại thảo mộc này còn làm giảm các triệu chứng say tàu xe và ốm nghén.
Có lẽ bằng chứng tốt nhất về tác dụng chống buồn nôn này là ở những người đang điều trị ung thư.
Lợi ích của gừng với các loại bệnh đường tiêu hóa khác ít rõ ràng hơn.
Một nghiên cứu năm 2014 từ Đại học Bắc Carolina kết luận rằng.
Gừng không giúp giảm các triệu chứng hội chứng ruột kích thích nhiều hơn giả dược.
Theo một nghiên cứu năm 2012 từ Ấn Độ, gừng dường như cũng có tác dụng tối thiểu đối với chứng trào ngược axit.
Nó có thể hỗ trợ chữa lành vết loét dạ dày liên quan đến trào ngược dạ dày khi được sử dụng kết hợp với men vi sinh.
Thứ hai, gừng chữa cảm lạnh thông thường.
Gừng luôn là phương thuốc chữa cảm lạnh thông thường tại nhà số 1.
Một nghiên cứu được thực hiện vào năm 2013 bởi Jung San Chang và nhóm đã khẳng định khả năng điều trị của nó.
Qua nghiên cứu này, người ta thấy rằng ăn gừng tươi có thể tăng cường hệ thống hô hấp của cá nhân.
Và bảo vệ họ khỏi virus đường hô hấp như cảm lạnh thông thường.
Thứ ba, gừng cải thiện sức khỏe răng miệng.
Gingerol là một hợp chất tích cực có trong gừng, được biết đến với công dụng bảo vệ miệng và ngăn ngừa sự phát triển của vi khuẩn xấu trong miệng.
Sự phát triển và lây lan của vi khuẩn này trong miệng có thể gây ra sự phát triển của bệnh nha chu, một bệnh nướu răng quan trọng.
Gừng không chỉ diệt trừ vi khuẩn mà còn làm trắng sáng răng của bạn.
Thứ tư, gừng chống lại chứng viêm.
Gừng chứa một chất chống viêm gingerol có thể giúp điều trị cơn đau mạn tính.
Hoặc cấp tính. Các loại tinh dầu có trong gừng hoạt động như chất chống viêm và chống lại các bệnh nhiễm trùng.
Một đánh giá năm 2015 về các nghiên cứu kết luận rằng gừng có hiệu quả khiêm tốn trong việc điều trị viêm xương khớp.
Kết quả tương tự cũng được thấy với bệnh viêm khớp dạng thấp và các tình trạng không phải viêm khớp như viêm gân và viêm bao hoạt dịch.
Thứ năm, gừng giúp hỗ trợ giảm lượng đường trong máu.
Một nghiên cứu năm 2008 từ Iran kết luận rằng việc bổ sung 3 gam gừng mỗi ngày.
Trong vòng 45 ngày đã cải thiện hồ sơ lipid của 45 người có cholesterol cao.
Trong một nghiên cứu được công bố vào năm 2014, người ta đã chứng minh rằng những người mắc bệnh đái tháo đường type 2.
Dùng 1.600 mg bột gừng mỗi ngày trong 12 tuần đã báo cáo giảm tổng lượng cholesterol và chất béo trung tính.
Đồng thời cải thiện độ nhạy insulin của họ.
Điều này có nghĩa là gừng không chỉ giúp hỗ trợ giảm nguy cơ mắc bệnh đái tháo đường type 2.
Mà còn giúp hỗ trợ kiểm soát bệnh tốt hơn.
Thứ sáu, gừng giúp hỗ trợ giảm nguy cơ ung thư.
Gừng chứa nhiều chất chống oxy hóa và nhiều nghiên cứu khác nhau đã chứng minh rằng.
Việc bổ sung gừng vào chế độ ăn uống có thể làm giảm căng thẳng oxy hóa một cách hiệu quả.
Căng thẳng oxy hóa xảy ra khi có sự tích tụ gốc tự do trong cơ thể.
Gốc tự do là những chất độc hại được hình thành do quá trình trao đổi chất của cơ thể.
Cùng với các yếu tố khác nhau.
Nếu không được loại bỏ, sự tích tụ này có thể gây ra tổn thương tế bào và cuối cùng có thể dẫn đến ung thư.
Khi gừng được đưa vào chế độ ăn uống của cá nhân, nó sẽ giúp loại bỏ sự tích tụ này.
Và do đó hỗ trợ làm giảm nguy cơ phát triển ung thư.
Thứ bảy, gừng giúp giảm đau và làm dịu cơ bắp mệt mỏi.
Mặc dù gừng không hoạt động như một phương pháp chữa bệnh thần kỳ cho cơ bắp mệt mỏi của bạn.
Nhưng nó có tác dụng làm dịu cơn đau về lâu dài.
Các nghiên cứu đã phát hiện ra rằng những người bao gồm gừng trong chế độ ăn hàng ngày của họ.
Ít có nguy cơ bị mỏi cơ vào ngày hôm sau hơn so với những người không có gừng.
Trong chế độ ăn của họ.
Tác dụng phụ có thể xảy ra khi tiêu thụ quá nhiều gừng.
Khi được sử dụng dưới dạng gia vị hoặc nhâm nhi như trà, gừng được coi là an toàn.
Cho người lớn và trẻ nhỏ.
Ở một số người, tiêu thụ quá nhiều gừng có thể xảy ra các tác dụng phụ nhẹ.
Bao gồm đau bụng, ợ chua, tiêu chảy và đầy hơi.
Gừng được Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm FDA công nhận là an toàn.
Kể cả đối với những người đang cho con bú hoặc mang thai.
FDA cho biết tiêu thụ tới 4 gam gừng mỗi ngày là an toàn.
Lưu ý rằng trà gừng thường ít đậm đặc hơn so với các dạng gừng khác.
Do đó, trà gừng được cho là an toàn nếu chỉ uống một hoặc hai chén mỗi ngày.
Vì gừng có thể hỗ trợ làm giảm huyết áp và có thể có tác dụng làm loãng máu.
Những người đang sử dụng thuốc làm loãng máu hoặc thuốc huyết áp.
Nên tham khảo ý kiến chuyên gia chăm sóc sức khỏe của họ trước khi tiêu thụ thêm gừng.
Gừng cũng được biết đến là làm tăng sản xuất mật và có thể cần tránh.
Ở những người bị bệnh túi mật.